Vào ngày 12 tháng 3, Công an thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương đã tạm giữ đối tượng Trương Bé Thuận, 40 tuổi.
Ở quê thành phố Cần Thơ để làm rõ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Theo điều tra thông qua mạng xã hội, đối tượng Trương Bé Thuận đặt làm giả giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Và tài sản gắn liền trên đất, sổ hộ khẩu và giấy xác nhận tình trạng độc thân đều mang tên Trương Bé Thuận.
Với giá 20 triệu 500 ngàn đồng.
Sau khi có các giấy tờ giả, Thuận đã liên hệ với anh Nguyễn Văn Liêu, 29 tuổi.
Ở phường Tranh Phú Hòa, thị xã Bến Cát, tỉnh Bình Dương để vay 300 triệu đồng.
Hợp thức hóa bằng việc lập hợp đồng đặt cọc mua thửa đất trong giấy chứng nhận quyền sử dụng giả.
Mang tên của Thuận với lãi suất 3% một tháng.
Làm việc với cơ quan điều tra, đối tượng Thuận khai nhận toàn bộ số giấy tờ trên đều là giả.
Thuận đã nhận từ anh Lưu số tiền 100 triệu đồng vào ngày 5 tháng 3.
Đến ngày mười tháng 3, khi đang làm thủ tục ký công chứng ủy quyền để nhận số tiền còn lại là 200 triệu đồng.
Thì Thuận bị công an bắt quả tang cùng toàn bộ tăng vật.
Thưa quý vị, tại Nghệ An, Công an huyện Nghi Lộc vừa bắt đối tượng chuyên lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Của người dân khắp cả nước bằng hình thức giao bán hàng gia dụng online.
Đây là lời cảnh báo cho người dân trước bẫy lửa của kẻ gian.
Và phóng viên antv cũng đã có phản ánh.
Đối tượng Nguyễn Duy Đăng sinh năm 1992, trú tại xã Nghĩa Hòa, huyện Lạng Giang, tỉnh Bắc Giang.
Vừa bị công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Nguyễn Duy Đăng đăng tải lên mạng xã hội các thông tin, hình ảnh về các mặt hàng gia dụng.
Rồi giao bán với giá xỉ.
Khi có người liên hệ mua hàng thì Đăng yêu cầu người mua chuyển khoản tiền đặt cọc hoặc thanh toán trước.
Sau khi bị hại gửi tiền, đối tượng đã chiếm đoạt, tiêu xài, đồng thời chặn liên lạc với bị hại.
Theo điều tra ban đầu, trong thời gian từ tháng 11 năm 2021 đến tháng 3 năm.
2022, Nguyễn Duy Đăng đã lừa đảo chiếm đoạt tài sản của hàng trăm bị hại trên cả nước.
Với số tiền hơn 500 triệu đồng.
Điều đáng nói, thủ đoạn của đối tượng không mới nhưng nhiều người dân vì ham rẻ và cả tin nên vẫn sập bẫy.
Công an huyện Nghi Lộc khuyến cáo đối với các hình thức mua bán trên mạng xã hội.
Thì mạng đặc biệt là thông qua Zalo và Facebook.
Thì đề nghị đối với người dân thì cần phải tỉnh táo và phải xác minh cụ thể.
Địa chỉ, tránh là bị lừa tiền mất mà không được lấy được các cái hàng mà theo mình đã mua.
Hiện chuyên án đang tiếp tục được điều tra.
Mở rộng, cơ quan công an thông báo ai là nạn nhân của Nguyễn Duy Đăng.
Thì nhanh chóng liên hệ với công an huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An để phối hợp điều tra.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Hồ Đức Sang sinh năm 1984.
Trú tại phường Xuân Phú, tp Huế, vừa bị công an tp Huế, tỉnh Thừa Thiên Huế bắt giữ về hành vi trên.
Vào khoảng 2 giờ ngày 5 tháng 3, Sang điều khiển xe mô tô đến cửa hàng buôn bán điện thoại di động.
Địa chỉ 14 Hà Huy Tập, phường Xuân Phú, tp Huế.
Tại đây Sang leo lên cây rồi lên mái tôn, dùng clê mở ốc phít trên tôn.
Sau đó đột nhập vào cửa hàng lấy đi một máy tính sách tay, hai điện thoại di động và một số tài sản khác.
Cũng với thủ đoạn này, vào ngày 6 tháng 3, Sang đột nhập vào cửa hàng buôn bán điện thoại di động khác.
Ở phường Phú Hội, tp Huế, chiếm đoạt bốn điện thoại iPhone.

Còn tại Đồng Nai, bốn đối tượng trú tại tỉnh Đồng Nai cũng vừa bị công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai khởi tố.
Để điều tra và làm rõ về hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Trước đó, qua các biện pháp nghiệp vụ, công an huyện Nhân Trạch, tỉnh Đồng Nai đã bắt quả tang Nguyễn Thị Hồng Minh.
Đang có hành vi đánh bạc dưới hình thức mua bán số đề với nhiều đối tượng khác với tổng số tiền 23 triệu đồng.
Qua khám xét, công an cũng đã thu giữ thêm số tiền hơn 27 triệu đồng.
Cùng nhiều tăng vật liên quan.
Biết Minh bị bắt, đối tượng Nguyễn Hoàng Sơn đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận giới thiệu Minh.
Bán phơi đề cho Hồ Văn Trí với số tiền 43 triệu đồng, còn Hồ Thị Nga mua bán số đề với Minh gần 9 triệu đồng.
Các đối tượng Sơn, Trí và Nga đã lần lượt đến cơ quan công an đầu thú.
Mới đây, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với Công an thành phố Bến Tre, tỉnh Bến Tre.
Bắt quả tăng Ngô Trường Giang trú tại thành phố Bến Tre về hành vi tàng trữ.
Trái phép chất ma túy khi đối tượng đang đi trên quốc lộ 57C, đoạn thuộc xã Mỹ Thạnh An, thành phố Bến Tre.
Khám xét trên người và phương tiện của Giang, lực lượng chức năng đã thu giữ được 4 túi ni lông bên trong có chứa ma túy.
Tiến hành khám xét khẩn cấp chỗ ở của Giang tại phường 6 thành phố Bến Tre, lực lượng chức năng tiếp tục phát hiện và thu giữ.
Túi ni lông bên trong có chứa tinh thể màu trắng nghi là ma túy.
Tại cơ quan công an, Giang khai nhận mua ma túy đá về sử dụng và bán lại cho người khác.
Tiếp tục cập nhật về tình hình COVID-19.
Thưa quý vị, theo Bộ Y tế cho biết, trong số các bệnh nhân COVID đang điều trị thì có hơn 3.900 ca nặng phải thở oxy, thở máy và ECMO.
Hà Nội vượt thành phố Hồ Chí Minh trở thành địa phương có tổng ca COVID-19 đợt dịch thứ tư đứng đầu cả nước.
Về tình hình tiêm chủng vaccine phòng COVID-19, tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là 199.963.718.
Liều, trong đó số liều tiêm cho người từ 18 tuổi trở lên là 182 918 691 liều.
Số liều tiêm cho trẻ từ 12 tới 17 tuổi là 17 045.027 liều.
Liên quan tới điều chỉnh phương án dạy học do dịch COVID-19 diễn biến phức tạp.
Và lại tiếp tục có thêm nhiều địa phương điều chỉnh lịch học với học sinh mầm non tiểu học.
Và một số khối lớp bậc trung học cơ sở chuyển từ học trực tiếp sang học trực tuyến.
Trong khi đó thì học sinh tại Hưng Yên đi học trở lại từ tuần tới.
Tại Quảng Bình, từ ngày 14 tháng 3, các cơ sở giáo dục mầm non trên địa bàn thành phố cho trẻ nghỉ học.
Để đảm bảo an toàn phòng chống dịch.
Ở bậc phổ thông, các trường tổ chức dạy học trực tuyến đối với lớp có học sinh F0.
Và các lớp 3, lớp 4 bậc tiểu học, lớp 7, lớp 8 bậc trung học cơ sở.
Học sinh lớp 1, lớp 2, lớp 5, lớp 6, lớp 9 học trực tiếp.
Tại Hà Nam, ubnd tỉnh đồng ý với đề xuất của Sở Giáo dục và Đào tạo cho trẻ mầm non nghỉ tại nhà.
Học sinh từ lớp 1 đến lớp 6 tạm dừng đến trường, chuyển sang học trực tuyến từ ngày 12 tháng 3.
Đến hết ngày 31 tháng 3.
Từ ngày 14 tháng 3, trẻ mầm non tiểu học toàn tỉnh Hà Giang cùng học sinh trung học cơ sở.
Trung học phổ thông, học viên, sinh viên tại năm địa phương gồm thành phố Hà Giang.
Huyện Vị Xuyên, Bắc Quang, Bắc Mê, Quang Bình tạm dừng việc học tập trung cho đến khi có thông báo mới.
Trong khi đó, Ủy ban nhân dân tỉnh Hưng Yên đã chỉ đạo tổ chức cho trẻ mầm non, học sinh phổ thông.
Đến trường học tập từ ngày 15 tháng 3 sau thời gian tạm dừng việc học trực tiếp.
Thưa quý vị và các bạn, trong những ngày qua, Ủy ban nhân dân tỉnh Long An cũng đã ban hành quy định tạm thời.
Các trường hợp F F1 không triệu chứng được đến cơ quan đơn vị doanh nghiệp làm việc.
Điều này đã giúp giải quyết cấp bách vấn đề thiếu hụt nguồn cung lao động và giải quyết tất cả các công việc.
Trong cơ quan hành chính nhà nước.
Quy định tạm thời này đã nhận được sự đồng thuận cao từ doanh nghiệp và người lao động.
Ghi nhận ngay sau đây của phóng viên ANTV.
Công ty Hòa Thành chuyên sản xuất kinh doanh hàng thủ công mỹ nghệ, hàng hóa 100% xuất khẩu.
Sang các nước châu Âu, châu Mỹ và một số nước Trung Đông.
Vì vậy khi nhận được công văn đồng ý để các trường hợp F.
Triệu chứng và F1 vẫn được đi làm. Doanh nghiệp và người lao động rất đồng tình ủng hộ. Doanh nghiệp chúng tôi cũng rất là.
Vui mừng là để kịp thời cái nguồn lao động không bị ảnh hưởng trong cái việc sản xuất kinh doanh. Ủy ban nhân dân huyện Bến Lức cũng đã kịp thời triển khai hướng dẫn cho phép F0 không triệu chứng.
Và F1 được đi làm việc ngay trong hệ thống chính trị.
Và đặc biệt trong hệ thống doanh nghiệp được thông tin nhanh qua nhóm group hội doanh nghiệp.
Zalo thông tin Bến Lức nên các doanh nghiệp hưởng ứng ủng hộ.
Phải nói là cái văn bản của tỉnh ra là rất là kịp thời và chúng tôi đã chỉ đạo ngay cái chuyện đó.
Sau khi mà chúng tôi đưa cái văn bản này lên group hội doanh nghiệp đó.
Thì rất nhiều cái doanh nghiệp họ chia sẻ và họ đồng cảm với cách làm này.
Theo thăm dò dư luận và ý kiến từ các doanh nghiệp thì tất cả đều đồng thuận rất là cao.
Và ngay cả cơ quan nhà nước thì đồng chí bí thư tỉnh ủy, đồng chí chủ tịch ủy ban dân tỉnh.
Dẫn đến cơ quan làm việc để giải quyết yêu cầu công việc bình thường hàng ngày.
Và chúng tôi sẽ tiếp tục theo dõi tình hình để có những sự điều chỉnh phù hợp.
Vì đây là cái văn bản chúng ta là thí điểm thực hiện trong giai đoạn hiện nay.
Trước đó, Bộ Y tế cũng đề xuất về F0 không có triệu chứng.
Đang trong thời gian cách ly, tự nguyện quay lại làm việc.
Có thể làm việc trực tuyến, chăm sóc người bệnh covid mười chín.
F1 được phép tham gia các công việc trực tiếp và trực tuyến.
Trước thực trạng thiếu trầm trọng lao động, quy định này đang nhận được sự ủng hộ.
Của khối doanh nghiệp sản xuất trực tiếp.
Tuy nhiên, để đạt được mục tiêu kép là kiểm soát dịch và phát triển kinh tế xã hội.
Thì chính sách cần phải linh hoạt điều chỉnh sát với thực tiễn.
Cụ thể, F0, F1 nếu được đi làm nhưng phải thực hiện 5K tối đa.
Để kiểm soát sự lây nhiễm, giảm sự lây nhiễm trong cộng đồng.
Vâng, và thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online sáng ngày hôm nay.
Những thông tin đáng chú ý khác sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Trong bản tin vào lúc 15 h chiều nay.
Còn ngay bây giờ mời quý vị và các bạn cùng tiếp tục đến với Sức khỏe 365 sau ít phút.